Nhằm quảng bá hình ảnh du lịch Hà Giang với bạn bè trong nước và quốc tế về công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn.
Đồng thời nâng cao ý thức cộng đồng về giữ gìn và bảo vệ môi trường thiên nhiên.
Tỉnh Hà Giang sẽ tổ chức chương trình trình diễn thi đấu xe địa hình lần thứ nhất năm 2015.
Thông tin được đưa ra trong buổi họp báo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang diễn ra vào ngày 10 tháng 4 tại Hà Nội.
Chương trình dự kiến sẽ tạo ra nhiều điểm thú vị đối với du khách trong nước và quốc tế.
Đồng thời nhằm xây dựng phát triển phong trào tập luyện thi đấu mô tô, ô tô lành mạnh trong nước và hội nhập với cộng đồng quốc tế.
Tạo sân chơi nhằm rèn luyện thể chất, nâng cao ý chí vươn lên trong công việc, nâng cao kỹ thuật lái xe an toàn và kỹ năng lái xe địa hình.
Để tham gia các công tác từ thiện ở các vùng sâu, vùng xa và tham gia công tác an ninh quốc phòng, cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Bên cạnh các chương trình trình diễn, thi đấu xe địa hình, các hoạt động khác như giao lưu văn hóa ẩm thực, giao lưu văn hóa các vùng miền.
Các trò chơi dân gian cũng được tổ chức.
Đây là chương trình trình diễn thi đấu xe địa hình có quy mô lớn đầu tiên.
Được tổ chức trên cao nguyên đá và dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 4 năm 2015.